Chùa Trăm Gian hay còn được biết đến với cái tên là chùa Quảng Nghiêm.
Được xếp vào một trong tứ đại danh thắng của xứ Đoài.
Đây là một ngôi chùa cổ kính có từ thời nhà Lý.
Chùa tọa lạc trên một ngọn đồi cao khoảng 50 m ở huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Và trải qua bao biến cố thăng trầm của thời gian.
Bên cạnh phong cảnh non nước hữu tình.
Cùng lối kiến trúc độc đáo mang giá trị lịch sử và tôn giáo.
Đã góp phần tạo nên sức cuốn hút du khách thập phương đến nơi đây chiêm bái và lễ Phật.
Đây là cổng chính của chùa Trăm Gian.
Gồm hai cột đồng trụ và hai cái nhà cầu.
Chùa này cảnh quan, cảnh trí rất là đẹp về mặt phong thủy.
Phía trước chùa đây là hướng đông, là sông, sông Hồng và sông Đáy.
Còn sau chùa là phía tây đằng này thì là núi Tản Viên.
Chùa đây thì có hai tên, tên chữ là Quảng Nghiêm Tự.
Nhưng mà dân gian thì cứ quen gọi là chùa Trăm Gian.
Còn cách tính của người xưa đó là cứ 4 cột một gian và nó liền nhau.
Và tính như thế là nó có đủ 100 gian chùa.
Đây chỗ chúng ta đang đứng đây là phía trước của chùa.
Về không gian nói thì trước chùa là một cái hồ bán nguyệt.
Trên cái hồ Bán Nguyệt thì là cái gọi là cái giá ngự.
Chùa được xây dựng từ năm 1185 đời Lý, cụ thể là đời Lý Cao Tông.
Cho đến này thì có nghĩa là ngót nghìn năm rồi.
Đến năm 1963 thì chùa được công nhận là di sản quốc gia.
Phía trước chúng ta đây cái gọi là bia Quan Thiếu.
Tấm bia này là do dân làng của Tiên Lữ dựng lên để ghi nhớ cái công ơn của ông Hoàng Trọng Phu.
Còn chỗ chúng ta đang đứng đây là cái cụm thứ hai.
Và trung tâm của nó chính là cái gác chuông này.
Cũng như nhiều gác chuông khác, nó được kiến trúc theo cái kiểu nhà Phương Đình.
Và nó 2 tầng 8 mái, các mái nó phát đao rất là duyên dáng.
Cái màu sắc xưa cũ của nó còn để lại khiến cho người ta cảm giác là nó rất là cổ kính.
Riêng về mặt kiến trúc thì cái gác chuông này nó có một cái đặc sắc.
Bốn cái cột chính gắn với lại hai cái câu đầu ở trên đó là cái nơi chịu lực.
Nhưng mà nó lại không có mộng.
Mà hai cái câu đầu lại gối trên một cái đấu.
Và vì thế người ta còn gọi cái lối kiến trúc này là thượng đấu hạ trụ.
Đấy, thế mà cái nét kiến trúc này là tuyệt vời.
Cái chỗ là gió bão.
Có đung đưa này khác.
Nó không vỡ mộng.
Còn ở bên trong này thì cái điêu khắc của các chi tiết ấy là có thể nói là rất là đẹp.
Trên gác đấy thì có một quả chuông lớn. Cái thấy nó.
Theo truyền thuyết nói thì là được đúc từ thời Cảnh Thịnh.
Đây là cụm thứ ba của di tích.
Nó là khu chính của chùa.
Cái dãy mà chúng ta đang nhìn thấy thì gọi là nhà Đại Bái.
Cái nhà lớn để lễ.
Gồm 7 gian.
Gian giữa là Tam Bảo.
Còn ba gian bên là thờ.
Còn riêng ở chùa Trăm Gian thì cái pho tượng Tuyết Sơn.
Là cái pho tượng nói về Đức Như Lai.
Khi ngồi dưới cái cây bồ đề.
Ngày đêm chỉ ngâm có một hạt gạo.
Để chiêm nghiệm, để suy tưởng.
Để tìm cách giải thoát cho chúng sinh.
Để có được cái đạo Phật.
Như ngày nay.
Ngày nay thì cái pho tượng ấy được đánh giá rất cao về mặt nghệ thuật.
Còn hai bên của hai bên tả mạc hữu mạc có thờ 18 vị La Hán.
Và những cái bức tranh thập điện.
Cái nét đặc sắc của cái chùa này là La Hán là phù điêu thôi.
Chứ không phải tượng tròn.
Nhưng cũng rất sinh động.
Đặc biệt là những cái bức tranh thập địa còn giữ được cái giá trị nguyên gốc của nó đến bây giờ.
Nó rất cổ, rất xưa.
Và vì thế nó rất quý.
Chú cháu ta vừa đi một vòng chiêm bái và vãng cảnh chùa Trăm Gian.
Một ngôi chùa hết sức cổ kính.
Và có truyền thống và những giá trị lớn về văn hóa, lịch sử.
Mong rằng trong thời gian tới, chùa lại được quan tâm nhiều hơn nữa.
Để gìn giữ, tu bổ.
Để ngôi chùa càng phát huy được những giá trị.
Một cái điểm du lịch tuyệt vời.
Cho địa phương nhà.